Tại Trung tâm Báo chí Thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức họp báo công bố triển khai chương trình Sữa học đường trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh với chủ đề Chung tay vì một Việt Nam vươn cao.
Chủ trì buổi họp báo là lãnh đạo các sở y tế, Thông tin và Truyền thông, Bộ Giáo dục và Đào tạo, đại diện Công ty Cổ phần Sữa Việt Nam Vinamilk, gần 60 cơ quan báo chí tham gia buổi họp báo.
Cụ thể, từ ngày 1 tháng 11 năm 2019, hơn 300.000 trẻ em mầm non và học sinh khối lớp 1 trên địa bàn 10 quận huyện thành phố Hồ Chí Minh sẽ được uống sữa học đường dung tích 180 ml một lần trên một ngày, với 5 lần trên một tuần.
Đơn vị trúng thầu chương trình là công ty sữa Việt Nam Vinamilk.
Tại buổi họp báo trả lời câu hỏi của phóng viên về tiêu chuẩn chất lượng sữa, đại diện Ban Quản lý An toàn thực phẩm tp Hcm cho biết.
Sau khi biết đơn vị trúng thầu là Vinamilk, ban đã phối hợp với công ty và các sở tiến hành kiểm tra điều kiện.
An toàn thực phẩm tại nhà máy sản xuất, từ điều kiện sản xuất, lưu kho, vận chuyển, phân phối.
Ngoài ra cũng lấy mẫu trong 2,5 triệu hộp sữa trong lô đầu tiên đi kiểm định. Các kết quả đạt tiêu chuẩn chất lượng.